Vở diễn Làng Tôi là vở diễn xiếc tre đầu tiên tại Việt Nam đã từng gây tiếng vang trong làng xiếc quốc tế.
Và đã lưu diễn với hơn 300 suất diễn tại các quốc gia khác nhau.
Vào ngày 3 tháng 9 tới đây, chương trình Xiếc Làng Tôi sẽ tái ngộ khán giả thủ đô với buổi biểu diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Kéo dài 60 phút với cây tre là linh hồn, vở diễn kết hợp giữa giá trị truyền thống và nghệ thuật cách tân.
Để tái hiện bức tranh làng quê Việt Nam bình dị, đầy chất thơ bằng kỹ thuật xiếc mới.
Trên sân khấu, khán giả sẽ không khỏi ngạc nhiên và tự hào khi vẻ đẹp bình dị của miền thôn quê Bắc Bộ.
Được tái hiện đẹp đẽ với nhiều loại hình nghệ thuật khác nhau như xiếc thăng bằng, uốn dẻo, đu bay, tung hứng.
Vở diễn cũng sử dụng hơn 20 loại nhạc cụ truyền thống được diễn xướng trực tiếp như đàn môi, kèn nhị, trống treo.
Kết hợp với nghệ thuật sân khấu tối giản. Toàn bộ số tiền bán vé thu được từ chương trình sẽ được dùng để gây quỹ trung thu cho trẻ em nghèo vùng cao.